Trong đợt mưa lũ tháng 10 năm 2017, hơn 500 hộ dân của tỉnh Hòa Bình bị ảnh hưởng do sạt lở đất phải di rời.
Đến nay, tỉnh Hòa Bình đã bố trí 12 dự án khu tái định cư được xây dựng trên địa bàn các huyện Tân Lạc, Kim Bôi, Đài Bắc và thành phố Hòa Bình.
Với mức đầu tư các dự án khoảng 150 tỷ đồng.
Với quyết tâm cao của chính quyền các cấp, tỉnh Hòa Bình sẽ tập trung mọi nguồn lực hoàn thành việc di rời các hộ dân vùng sạt lở đến các khu tái định cư trước Tết Mậu Tuất.
Hôm nay là một ngày vui đối với các gia đình tại khu tái định cư mới của xã Đồng Nghê, huyện Đà Bắc.
Từ tờ mờ, nhiều gia đình đã dậy chuẩn bị mâm cơm cúng tổ tiên về nơi ở mới theo phong tục của người Dao. Nhờ có Đảng.
Cơ bản là ở xã là bố trí cho chúng tôi nơi ăn chốn ở hiện nay rất là đàng hoàng so với cái thời kỳ còn đang khổ sở vì lũ lụt thì bây giờ chúng tôi đã yên tâm. Khu tái định cư xã Đồng Nghê được quy hoạch trên diện tích 3,2 ha.
Bao gồm khu nhà ở cho mỗi hộ, đất làm đường giao thông, trường học, nhà văn hóa.
Hộ với trên 250 khẩu chuyển đến nơi ở mới.
Mỗi hộ được cấp 450 m2 đất, được hỗ trợ 20 triệu đồng tiền di chuyển, tỉnh hỗ trợ mỗi gia đình một công trình vệ sinh.
Nhờ làm tốt công tác khảo sát địa hình, địa thế để tạo mặt bằng tái định cư.
Cũng như làm tốt công tác dân vận của các cấp chính quyền.
Cho đến việc bố trí lực lượng giúp người dân di rời đến nơi ở mới được thực hiện một cách nhanh chóng.
Đảng ủy, chính quyền và nhân dân đã đoàn kết cùng nhau là di rời hiện nay là đối với 27 hộ ở tại xóm Đăm.
Và 37 hộ của xóm Nghê và xóm Co Lai hiện nay đã về nơi ở an toàn.
Và trong cái Tết Nguyên đán năm nay thì bà con sẽ đón Tết ở nơi ở mới.
Hiện nay đã về căn bản là các hộ.
Đã ổn định tình hình về nhà ở.
Sau đợt mưa lũ tháng 10, huyện Đà Bắc có hơn 200 hộ dân phải di rời khẩn cấp ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở cao.
Tại năm khu tái định cư, từ sự vào cuộc quyết liệt của các cấp chính quyền trong công tác chỉ đạo.
Đến thời điểm này, các khu tái định cư đã hoàn thành trên 70% khối lượng.
Tiến tới bàn giao mặt bằng để người dân dựng nhà.
Trước mắt là 12 hộ ở trên cái thớt này.
Từ nay cho đến 20 tháng 1 là sẽ xong.
Thế và dưới kia thì.
Còn 21 hộ nữa cũng trước Tết phải giao mặt bằng.
Đối với hộ là nhà sàn.
Còn nếu như mà người ta có nhu cầu nhà xây thì nó còn phụ thuộc vào cái phong tục.
Nhưng bà con vẫn có chỗ ở chứ không thể ở nhà bạt được.
Thế còn những nhà có điều kiện muốn làm nhà xây thì thời gian hoàn thành có thể nó lùi lại một vài tháng mới xong.
Còn đã làm nhà sàn, những nhà lắp ghép thì phải xong trước Tết Nguyên đán.
Sau hơn 2 tháng sống trong cảnh nhà tạm, thiếu thốn.
Cùng sự quyết tâm cao của chính quyền các cấp.
Tỉnh Hòa Bình sẽ hoàn thành việc di rời các hộ dân vùng sạt lở.
Đến các khu tái định cư trước Tết Mậu Tuất để bà con đón một cái Tết vui tươi, no ấm.